Năm 2020 là năm kết thúc của chiến lược cải cách hệ thống thuế giai đoạn 2014.
Trong bối cảnh đó, sáng nay, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách phối hợp cùng tổ chức Oxfam tại Việt Nam.
Tổ chức hội nghị công bố nghiên cứu phân tích cấu trúc, xu hướng và gánh nặng thuế tại Việt Nam.
Hướng tới một hệ thống thuế công bằng.
Nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã phân tích thực trạng hệ thống thuế hiện nay của Việt Nam.
Cũng như gánh nặng thuế phí đối với các hộ gia đình tại Việt Nam.
Thuế thu nhập cá nhân tăng trưởng mạnh nhưng vẫn đóng góp khiêm tốn trong tổng thu ngân sách.
Thuế thu nhập cá nhân tăng từ 5.000 tỷ đồng năm 2006 lên gần 110.000 tỷ đồng năm 2019.
Về gánh nặng của thuế tiêu thụ đặc biệt với các hộ gia đình, nhóm thu nhập nghèo nhất đóng nhiều thuế tiêu thụ.
Đặc biệt là với thuốc lá, xì gà, rượu bia.
Từ các phân tích, các chuyên gia đưa ra các khuyến nghị về mặt chính sách cho việc xây dựng một hệ thống ngân sách bền vững.
Công bằng và hiệu quả hơn, nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế dài hạn và đảm bảo công bằng xã hội.